Tại Hà Nội, Nhà xuất bản Hà Nội và Thư viện Hà Nội đã tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Thời cuộc và Văn hóa của nhà báo Hồ Quang Lợi, Phó Chủ tịch Thường trực Hội Nhà báo Việt Nam.
Cuốn sách dày hơn 500 trang, tập hợp 56 bài báo ra đời sau hơn 20 năm suy ngẫm và viết báo của tác giả.
Cuốn sách Thời cuộc và Văn hóa đã bám vào mạch bình luận thế sự.
Thời cuộc, thế giới và Việt Nam là sở trường của tác giả lâu nay.
Điểm khác của cuốn sách này là đề cập tới thời cuộc với những vấn đề.
Sự kiện chấn động đời sống nhân loại để chỉ ra cái lõi văn hóa trong cuộc sống.
Nhà báo Hồ Quang Lợi đã kết hợp thành công hai nội dung tưởng chừng ít liên quan này một cách hài hòa.
Nhuần nhuyễn, song lại không kém phần sâu sắc, tinh tế và vô cùng hấp dẫn.
Lột tả được mối quan hệ biện chứng thế cuộc văn hóa.
Trong cuốn sách, nhà báo Hồ Quang Lợi cũng đã đề cao văn hóa như một thực thể độc lập, chính thức.
Nhưng người đọc vẫn bị cuốn hút.
Bởi trí tuệ sắc sảo tỉnh táo, không lên gân, khiên cưỡng lại đậm chất thời sự.
Khi viết về những nhà văn hóa, những vấn đề văn hóa, đạo đức, phẩm cách nhà báo.
Xuyên suốt cuốn sách đã tạo nên một bức tranh tổng thể về diện mạo văn hóa của thời chúng ta đang sống.
Từ đó chúng ta có thể thấy rằng dù đời sống có thay đổi ra sao.
Thì điều quan trọng nhất là cốt cách văn hóa không bao giờ thay đổi.